Nhiều nhà bán lẻ dự báo nhu cầu mua thiết bị làm mát sẽ có mức tiêu thụ tăng cao trong mùa hè năm nay.
Hiện tại, sức mua các thiết bị làm mát như quạt, điều hòa đã tăng 30 40% so với năm trước.
Hiện nhiều nhà bán lẻ đưa ra nhiều sản phẩm làm mát có giá trị tầm trung.
Giao động từ 4 đến 7 triệu đồng một thiết bị.
Hiện nay, các thiết bị máy lạnh, quạt máy, quạt hơi nước có mức giá trung bình thu hút nhiều khách mua.
Dự báo sức mua các mặt hàng này sẽ tăng 50 đến 60% vào tháng.
6, tháng 7. Các nhà bán lẻ nhận định sức mua tại các cửa hàng siêu thị cũng sẽ tăng 20 đến 30% vào các tháng tới.
Ngoài các loại máy lạnh được tiêu thụ tốt trong thời gian gần đây, quạt điện, quạt hơi nước cũng có sức mua tăng cao.
Giá các mặt hàng này tăng từ 30.
Giá cà phê thế giới tiếp tục tăng mạnh kéo dài ở cả sàn London và New York là điều kiện thuận lợi.
Đưa giá cà phê Việt Nam cán mốc lịch sử 110.000 đồng một kg ở nhiều địa phương.
Sàn giao dịch cà phê Robusta ở London đóng cửa với sắc xanh ở tất cả các kỳ hạn với mức giá tăng mạnh.
Giá cà phê kỳ hạn giao tháng 5 tăng 57 đô la Mỹ lên mốc 3.900 đô la Mỹ một tấn. Trong khi đó.
Kỳ hạn tháng 7 tăng 62 đô la Mỹ, kỳ hạn tháng 9 tăng 66 đô la Mỹ và kỳ hạn tháng 11 tăng 69 đô la Mỹ một tấn.
Tháng 11 là thời điểm Việt Nam đã vào niên vụ mới 2024-2025. Hiện giá cà phê Tây Nguyên duy trì.
Đà tăng khoảng 1.500 đến 1.700 đồng một kg.
Giá cà phê tại Đắk Nông chính thức chạm mốc lịch sử 110.200 đồng một kg. Theo các doanh nghiệp lớn.
Giá cà phê vẫn chưa dừng lại ở cột mốc này và sẽ tăng lên mức 120.000 đồng một kg, thậm chí sắp.
Tới Việt Nam còn phải nhập khẩu cà phê. Từ mức giá cao được nhiều thương lái thu mua, hiện giá sầu.
Riêng đã giảm mạnh, khiến nhiều vựa sầu riêng và thương lái thua lỗ. Chỉ mới tuần trước, giá sầu.
Riêng Thái loại 1 được các chủ vựa săn đón, báo giá lên đến trên 200.000 đồng một kg. Thời điểm đó.
Cứ vựa sầu riêng nào có sầu riêng đang thu hoạch đều có lợi nhuận cao gấp 4 đến 5 lần.
Nhiên trong tuần này, giá sầu riêng giảm gần một nửa. Giá sầu riêng Monthong loại A tại kho được các.
Vựa thu mua với giá 113.000 đồng đến 115.000 đồng một kg. Giá sầu riêng loại B là 93.000 đến 99.
Đồng một kg. Hiện giá sầu riêng Ri 6 cũng lao dốc về 81.000 đến 86.000 đồng một kg hàng loại A. Hàng.
Loại B có giá chỉ còn 66 đến 68.000 đồng một kg. Các mức giá này đã giảm hơn 50% so với tháng trước.
Giá bất động sản tại thành phố Hồ Chí Minh sau thời gian tăng nóng vẫn giữ ở mức cao. Hiện giá.
Căn hộ và nhà liền thổ ở thành phố Hồ Chí Minh duy trì ổn định ở tầm cao so với các tỉnh thành.
Trong cả nước vào quý 1 năm nay và dự báo sẽ tiếp tục tăng nhẹ thời gian tới. Giá căn hộ 65 m.
Tại thành phố Hồ Chí Minh hiện từ 3,6 tỷ đồng một căn tùy vị trí. Những dự án có sổ đỏ giữ mức giá.
Cao và không có dấu hiệu giảm. Những nơi chưa có sổ đỏ giá cũng giữ đà tăng. Công ty bất động sản.
CBRE đánh giá, tại thời điểm cuối quý 1 năm 2024, giá sơ cấp chung cư tại thành phố Hồ Chí.
Minh tăng cao, đạt mức trên 61 triệu đồng một mét vuông, còn giá bán căn hộ sơ cấp cũng tăng nhẹ.
Khoảng 2 năm theo quý. Với phân khúc biệt thự, chỉ có 42 căn biệt thự, nhà phố mới mở bán tại thành.
Phố Hồ Chí Minh trong quý trước, mức giá khoảng 10 tỷ đồng một căn. Tổng nguồn cung sơ cấp cả quý.
Đạt 762 căn, nhưng 76% có giá trên 30 tỷ đồng. Do nhu cầu liên tục biến động, thậm chí ngược với.
Nguồn cung do lượng căn hộ chào bán ra thị trường liên tục giảm, giá chung cư tại Hà Nội tăng nóng.
Trong khi nhà ở xã hội triển khai chậm có thể khiến thị trường nhà ở gặp khủng hoảng.
Nhiều khu vực tại Hà Nội ghi nhận đà tăng mạnh của bất động sản tới hơn 30%, thấp nhất cũng tăng 15%.
Giá chung cư tại khu đô thị Ciputra, quận Tây Hồ hiện lên tới hơn 100 triệu đồng một mét vuông.
Một số tòa mới ở khu đô thị Smart City, quận Nam Từ Liêm cũng có giá trên 60 triệu đồng một.
Thậm chí hơn 80 triệu đồng mỗi mét vuông. Giá bán căn hộ mới tại Hà Nội tăng 19%.
Đạt trung bình 56 triệu đồng mỗi mét vuông, chưa gồm VAT và phí bảo trì. Giá nhiều tòa chung cư.
Cũ cũng nâng giá, tăng 17%, mức cao nhất từ trước đến nay. Dù hàng mới duy trì khan hiếm thời gian.
Qua khiến nhu cầu dồn nén là nguyên nhân khiến giá nhà liên tục tăng cao.
theo số liệu thống kê của ngân hàng nhà nước tính đến tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
Tổng tiền gửi tại hệ thống tổ chức tín dụng đã đạt gần 13,4 triệu tỷ đồng, trong đó.
Tiền gửi của tổ chức kinh tế đạt 6,84 triệu tỷ đồng, tiền gửi của cư dân đạt 6,53 triệu tỷ đồng.
Trong vòng một năm, tiền gửi của tổ chức kinh tế đã tăng hơn 888.000 tỷ đồng.
Trong khi tiền gửi của dân cư cũng tăng 667.000 tỷ đồng. Đáng chú ý, tháng 12 năm.
Tiền gửi của tổ chức kinh tế tăng đột biến từ 6,38 triệu tỷ đồng lên 6,84 triệu tỷ đồng.
Tức tăng tới hơn 457.000 tỷ đồng. Đây là mức tăng hàng tháng mạnh nhất được ghi nhận từ trước đến nay.
hơn cả giai đoạn Covid-19. Tiền gửi của dân cư tiếp tục tăng trưởng bất chấp lãi suất huy động xuống.
Thấp kỷ lục. Tháng 12 năm 2023 là tháng đánh dấu chuỗi 25 tháng liên tiếp tiền gửi dân cư tăng trưởng dương.
Sau chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và tuyên bố tăng cung vàng miếng của Ngân hàng Nhà nước.
Giá vàng nhẫn 4 số 9 đã giảm sâu, hiện mặt bằng giá vàng nhẫn đã giảm gần 2 triệu đồng một lượng.
Giá bán vàng nhẫn đã trải qua một tuần giảm tới hàng triệu đồng một lượng. Tại các doanh nghiệp.
Kinh doanh vàng, mức giảm mạnh hơn, giá bán còn 82,5 triệu đồng một lượng, mua vào 81,1 triệu đồng.
Một lượng, giảm 1,3 triệu đồng một lượng ở chiều bán ra và 1,5 triệu đồng một lượng ở chiều mua vào.
Tại công ty SJC, giá vàng nhẫn 4 số 9 giảm 950.000 đồng một lượng, rơi về mức 76,2 triệu đồng.
Một lượng bán ra, giá mua vào còn 74,3 triệu đồng một lượng. So với giá vàng thế giới quy đổi.
Giá vàng miếng SJC trong nước hiện đang cao hơn 11,98 triệu đồng một lượng.
Còn giá vàng nhẫn 4 số 9 cao hơn 5,05 triệu đồng một lượng.
Theo báo cáo triển vọng phát triển châu Á tháng 4 năm 2024 của Ngân hàng Phát triển châu Á ADB.
Lạm phát dự kiến sẽ tăng lên trong quá trình phục hồi kinh tế.
ADB dự báo kinh tế Việt Nam sẽ đạt mức tăng trưởng 6% trong năm 2024 và 6,2% trong năm.
2025. Ngân hàng Phát triển châu Á ADB dự báo lạm phát trong.
Nước sẽ tăng lên 4% trong năm 2024 và 2025, mặc dù dự báo lạm phát vẫn dưới mức mục tiêu 4 đến.
Song áp lực trong ngắn hạn vẫn có thể tồn tại do những căng thẳng địa chính trị.
Và sự gián đoạn của các chuỗi cung ứng toàn cầu.
ADB cho rằng thách thức chính sách của Việt Nam là cần phải tăng cường hiệu quả của đầu tư công.
Để kích thích tăng trưởng trong ngắn hạn mà vẫn đảm bảo sự ổn định và phát triển bền vững trong dài hạn.
Trong bối cảnh không gian chính sách tiền tệ hạn chế.
Chi tiêu tài khóa và đầu tư sẽ là chìa khóa tăng trưởng trong năm 2024.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN được yêu cầu nghiên cứu cơ chế giá điện hai thành phần.
Để thực hiện thí điểm trong thời gian tới.
Hóa đơn tiền điện sẽ hiển thị hai thành phần tính giá điện gồm giá công suất.
Được khách hàng đăng ký theo gói công suất gắn với nhu cầu sử dụng.
Và giá điện năng gắn với lượng điện thực tế sử dụng.
Cục Điều tiết Điện lực, Bộ Công Thương cho biết, cơ chế giá điện hiện chỉ áp dụng một thành phần điện năng.
Vì vậy, chưa tạo ra giá điện phản ánh đúng chi phí mà người sử dụng điện gây ra cho hệ thống điện.
Vì vậy, việc áp dụng thêm giá công suất sẽ làm cho khách hàng phải luôn quan tâm đến chế độ sử dụng điện.
Để giảm hóa đơn tiền điện.
Việc áp dụng cơ chế này cũng giúp tăng hiệu quả huy động các nguồn điện.
Khuyến khích khách hàng sử dụng điện, tiết kiệm được hóa đơn tiền điện.
Cơ chế này cũng giúp giảm việc đầu tư công xuất nguồn và mở rộng lưới điện.
Đem lại lợi ích cho cả khách hàng và bảo đảm thu hồi được chi phí đầu tư của ngành điện. Thông tin vừa rồi cũng khép lại nhịp sống kinh tế hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và xin kính chào tạm biệt.